Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về quản lý đất đai xảy ra tại Ủy ban Nhân dân huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam và tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Đối với nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Mai Châu Hà Công Thể và các bị can có liên quan.

Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mai Châu. Trần Ngọc Sơn, sinh năm 1964, chuyên viên Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mai Châu. Cơ quan điều tra xác định, năm 2017, Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mai Châu đã tham mưu cho ông Hà Công Thẻ.
Thời điểm đó là Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện ký ban hành quyết định thu hồi khoảng 1,5 triệu mét vuông đất nông nghiệp.
Tại xã Xăm Khỏe không thuộc các trường hợp thu hồi đất và ký ban hành quyết định cho thuê 2,3 triệu m hai đất.
Để thực hiện dự án trồng rừng gắn với phát triển kinh tế đa dạng và du lịch nông nghiệp bền vững.
Vi phạm quy định về điều kiện, đối tượng, thẩm quyền cho thuê đất.